Trước những diễn biến phức tạp về dịch COVID-19, UBND tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo tổ chức thí điểm dạy học trực tuyến.
Đối với cơ sở giáo dục phổ thông trong thời gian học sinh nghỉ học ở trường để phòng chống dịch COVID-19.
Và bước đầu đã phát huy được nhiều hiệu quả.
Đây là một buổi lên lớp của cô giáo Nguyễn Thị Thu Hiền, giáo viên trường tiểu học Hạ Long.
Khác với những buổi học bình thường, giờ lên lớp chỉ có một mình cô trong lớp với bàn ghế không có học sinh.
Thay vào đó, học sinh ngồi ở nhà và học qua mạng.
Theo ý kiến của đại diện nhà trường, việc dạy học trực tuyến có nhiều thuận lợi.
Học sinh không phải đến trường nhưng vẫn có thể tiếp thu đầy đủ kiến thức do thầy cô giảng bài.
Thời điểm mà học sinh đang nghỉ học như bây giờ.
Thì cái hình thức dạy học trực tuyến đối với các con, đối với các thầy cô giáo là một cái hình thức mà nó rất là tích cực.
Rất là hiệu quả, vừa đảm bảo cái phòng chống dịch cũng như là vừa đảm bảo cái chỉ đạo.
Của bộ là học sinh dừng đến trường nhưng không dừng cái việc học của mình.
Trong thời gian qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Ninh đã tập trung hỗ trợ giới thiệu một số phần mềm miễn phí.
Có nhiều tính năng trực tuyến.
Việc lựa chọn quyết định sử dụng phần mềm nào phù hợp là do các trường học tự lựa chọn.
Việc đánh giá kết quả học tập của học sinh thì Bộ Giáo dục Đào tạo đã có chỉ đạo.
Tất cả những cái bài giảng mà được dạy ở.
Thông qua hình thức trực tuyến.
Thì học sinh sẽ được đánh giá bằng các cái bài kiểm tra thường xuyên.
Còn các bài kiểm tra định kỳ và học kỳ.
Sau này đi học trở lại thì sẽ được đánh giá tại trường.
Để bảo đảm cho học sinh ở nhà có thể ôn luyện, tiếp thu kiến thức, phục vụ quá trình học tập.
Các cơ sở giáo dục đã tích cực tận dụng tối đa nền tảng công nghệ thông tin.
Triển khai việc dạy học trực tuyến và ôn luyện qua truyền hình.
Nhằm đạt được kết quả cao nhất cho các em.